Còn tại Cần Thơ, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn ma túy đá.
Hai đối tượng bị bắt là Trần Viết Thanh trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Tấn Phát trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an phát hiện Thanh và Phát điều khiển xe mô tô với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra đã yêu cầu dừng xe và tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong cốp xe có 6 gói ma túy tổng hợp dạng đá và hơn 27 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh vừa triệt phá thành công chuyên án thu giữ số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại Bình Định.
Trưa 30 tháng 3, lực lượng chức năng tiến hành khám xét các căn nhà trọ của bà Trần Thị Năm, sinh năm 1990.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ kiên trì lần tìm từng dấu vết trong các phòng.
Các trinh sát và điều tra viên lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy đã phát hiện và thu giữ nhiều.

Rồi đưa cho cả gia đình chế ra, tức là phân chia ra thành gói tép nhỏ để rồi bán cho một số đối tượng nghiện trên địa bàn của tỉnh này.
Ngay trong chiều 30 tháng 3, cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng liên quan trong gia đình bà Trần Thị Năm để tiến hành lấy lời khai, phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin mà cơ quan chức năng cung cấp, đường dây mua bán ma túy này, ngoài bà Trần Thị Năm còn có hai con gái là Trần Thị Hà và Trần Thị Lan.
Cùng hai đứa cháu nội ngoại.
Là Trần Thị Thu Thủy, Hà Trần Tuấn Kiệt. Đường dây mua bán ma túy này đã hoạt động từ trước Tết Bính Thân. Con nó đưa cho mình, tới đưa cho người ta. Bao nhiêu lần rồi? Được 5-6 lần vậy đó. Thì tới đó mình liền xuống, nó tới đó rồi nó thấy mặt mình cái mình liền xuống nó đưa tiền. Có ông anh ở trong Sài Gòn ông chỉ. Chỉ thế nào chị? Ừ. Thì ông chỉ mình, ông cũng phân ra, ông sấy rồi ông phân ra, ông.
Sau khi kết thúc việc khám xét, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã trưng cầu giám định số tang vật thu giữ với số lượng lớn ma túy là gần 13 gram.
Đây là đường dây buôn bán ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại Bình Định. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, hai đối tượng từng có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Lại tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật tài sản đã bị công an thành phố Hà Giang bắt giữ.
Hai đối tượng là Phạm Văn Doan và Phạm Đức Minh có hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Đang tạm trú tại thôn Giang Nam, xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khi đang đến khu vực đường đôi thuộc xã Phương Độ.
Thì phát hiện chị Trần Thị Mai Hương trú tại tổ 9 phường Phương Độ đang điều khiển xe máy đi một mình.
Cả hai liền xông tới ép xe nạn nhân rồi giật chiếc túi xách bên trong có một điện thoại iPhone 5.
Một điện thoại Nokia và hơn 2 triệu đồng tiền mặt cùng một số vật dụng cá nhân.
Sau khi cướp được, chúng đã lục lấy tài sản rồi vứt túi xách bên đường.
Cả hai đối tượng đều có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội vừa phát hiện và xử lý 5 đối tượng.
Với hành vi chào mời chèo kéo bệnh nhân đến khám tại cổng bệnh viện K số 40.
Đường phố Quán Sứ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, gây mất trật tự công cộng.
Theo lời khai của các đối tượng, do nắm được quy trình làm thủ tục khám chữa bệnh.
Tại bệnh viện K nên đều đặn vào khoảng 6 giờ các ngày trong tuần.
Các đối tượng có mặt tại cổng bệnh viện.
Khi thấy có người đến khám, nhóm đối tượng này sẽ tiếp cận và đề nghị được dẫn bệnh nhân.
Và người nhà vào khám nhanh.
Nếu bệnh nhân đồng ý, các đối tượng sẽ đưa bệnh nhân đến phòng khám số 60 phố Quán Sứ.
Quận Hoàn Kiếm để làm thủ tục đăng ký khám.
Mỗi lần như vậy, các đối tượng được hưởng từ 30.000 đồng đến 50.000 đồng.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang tiếp tục xử lý nhóm đối tượng trên.
Về hành vi gây mất trật tự công cộng.
Đồng thời cũng khuyến cáo nhân dân khi đến khám chữa bệnh tại các bệnh viện.
Cần cảnh giác với thủ đoạn của các đối tượng cò mồi hoạt động tại đây.
Tuân thủ đúng quy định của các bệnh viện khi đến khám.
Tránh trở thành nạn nhân của đối tượng cò mồi.
Đối tượng Trịnh Văn Tám nguyên là nhân viên của Trung tâm Pháp y tỉnh Đắk Lắk.
Lừa đảo xin việc làm và làm bệnh án để chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ 200 triệu đồng.
Đã bị đưa ra xét xử và nhận bản án thích đáng 12 năm tù giam.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Trịnh Văn Tám.
Nguyên là nhân viên của Trung tâm Pháp y tỉnh Đắk Lắk về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2013, Tám quen biết nhiều người và qua tìm hiểu.
Biết được họ có nhu cầu xin việc làm cho con em trong gia đình, làm bệnh án cho người thân.
Mặc dù không có khả năng xin việc làm và làm bệnh án, nhưng Trịnh Văn Tám nói dối là có quen biết.
Một số lãnh đạo các sở ngành của tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông nên có thể xin được việc làm cho con em của họ.
Và làm bệnh án cho người thân.
Và với thủ đoạn đó, Tám đã lừa 22 người trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk chiếm đoạt số tiền 1 tỷ 167 triệu 500 nghìn đồng.
Số tiền này Tám đã dùng vào việc tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Tám với mức án 12 năm tù giam.
Đồng thời buộc phải bồi thường cho các bị hại số tiền 1 tỷ 100 triệu đồng.
anh nguyễn minh hiếu là chủ nhà nghỉ gia bảo có địa chỉ tại phường long thủy thị xã phước long tỉnh bình phước
Tiến hành tổng thanh.
sau khi nghe nhân viên báo lại có người gây điện thoại đến cho biết mình là một cơ quan thanh tra tỉnh
Cho các chủ nhà nghỉ, khách sạn bộ tài liệu liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy. Đây là một hình thức mạo danh qua điện thoại để bán tài liệu đang diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Anh Nguyễn Minh Hiếu là chủ nhà nghỉ Gia Bảo có địa chỉ tại phường Long Thủy, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Đang rất băn khoăn.
Sau khi nghe nhân viên báo lại, có người gọi điện thoại đến cho biết mình làm ở cơ quan thanh tra tỉnh.
Yêu cầu nhà nghỉ của anh mua một số tài liệu liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy để phục vụ công tác kiểm tra.
Có một cô.

Sẽ gửi đến đơn vị là một cái bộ hồ sơ để hướng dẫn làm kiểm tra.
Cũng đồng thời là cấp mới cái giấy chứng nhận phòng cháy chữa cháy cho năm.
2016 theo những quy định mới của nhà nước thì với hình thức là ship qua đường bưu điện.
Tại xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, chị Huỳnh Thị Thanh Tuyền, chủ nhà nghỉ Sài Gòn nhỏ.
Cũng nhận được cuộc điện thoại có nội dung tương tự.
Người ta nói là một mặt là đi kiểm tra thì nó về phòng cháy chữa cháy.
Rồi nó về bên an ninh trật tự nữa. Đó thì ý là giống như người ta sẽ đi coi.
Coi mình có đủ điều kiện để kinh doanh tiếp hay không.
Phóng viên đã kết nối điện thoại với người phụ nữ nhận làm ở thanh tra tỉnh Bình Phước.
Để tìm hiểu về việc sắp tới có thanh tra tỉnh phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tiến hành thanh tra, kiểm tra về công tác phòng cháy chữa cháy.
Ở các nhà nghỉ như thế nào, người phụ nữ cho biết.
Tức là tuyên phòng là triển khai về là cái là nhà đang tới đấy là có cái phòng thanh tra phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy người ta.
Để thanh tra đồng bộ tất cả các cơ sở khối nhà nghỉ và thanh tra xong để người ta cấp cái.
Của 2016 về cái công tác an toàn phòng chống cháy nổ mà anh. À.
thế là bây giờ anh phải về chỗ phòng cháy à

thứ này là tên próximo hệ thống bổ biệt là các anh em người ta chuyển vào đấy đây
Các anh em người ta chuyển vào đấy anh.
Khi được hỏi về địa chỉ nơi làm việc của người phụ nữ đang nói chuyện điện thoại, chúng tôi nhận được một câu trả lời bất ngờ như sau.
Chúng tôi đã mang những thông tin và tài liệu này đến gặp lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Để kiểm chứng về cuốn tài liệu và xác định độ chính xác trong lời giới thiệu của người phụ nữ qua điện thoại.
Qua vụ việc trên, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh bị kẻ xấu lợi dụng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tỉnh Bình Phước cũng cho biết.
Luôn có một bộ phận chuyên môn làm công tác tuyên truyền, hướng dẫn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Vì vậy các đơn vị doanh nghiệp nào cần cung cấp thông tin hoặc cần hướng dẫn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh của mình.
Hãy trực tiếp đến liên hệ tại.
Công an tỉnh hoặc qua số máy điện thoại nóng 114. Các đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị lực lượng công an Sóc Trăng và Bắc Ninh bắt giữ.
Thông tin vừa được chúng tôi cập nhật ngay trong cụm tin.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá một tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại kênh 77 đường Trong Trác, khóm 5, phường 5, thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 26 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 17 con gà đá, 20 xe máy, số tiền trên 23 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Được biết tụ điểm này do đối tượng Hà Văn Nghiệp và Nguyễn Thành Phú đứng ra tổ chức.
Trên phần đất của đối tượng Nghiệp.
Trong quá trình khám xét, lực lượng chức năng còn phát hiện một túi ma túy đá trên người.
Của đối tượng Trần Công Nhí, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Còn tại Bắc Ninh, Công an huyện Gia Bình vừa quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can 5 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trước đó tại nhà Nguyễn Văn Mai ở thôn Cao Thọ, xã Vạn Ninh, huyện Gia Bình.
Công an huyện Gia Bình đã bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh liêng ăn tiền.
Tại chiếu bạc, lực lượng chức năng thu giữ các dụng cụ đánh bạc và gần 10 triệu đồng.
Sau 8 năm lẩn trốn truy nã, đối tượng Nguyễn Văn Quốc, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
đã đến phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương đầu thú.
Trước đó vào năm 2008, Quốc bị công an huyện Dĩ An, tỉnh Bình Dương truy nã về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, giữa năm 2007, Quốc cùng hai đối tượng khác rủ nhau đi cướp tài sản.
Khi đến công viên gần trung tâm hành chính huyện Dĩ An, ba đối tượng thấy một đôi nam nữ đang ngồi.
Liền dùng dao khống chế cướp một chiếc xe máy, sau đó đem bán được 800.000 đồng.
Tuy nhiên, ngay ngày hôm sau, hai đối tượng đi cướp cùng Quốc bị.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 29 độ.
Khu vực miền Trung cũng đang trên đà tăng nhiệt trong 3 ngày đầu tuần tới.
Dự báo tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, hiện tượng mưa nhỏ và sương mù rải rác.
Chỉ còn xuất hiện về đêm và sáng sớm trong ngày hôm nay.
Từ ngày mai, thời tiết trên toàn khu vực sẽ chủ yếu là không mưa.
Trưa chiều trời nắng với nền nhiệt độ trên đà tăng nhanh dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Thậm chí còn cao hơn tại khu vực vùng núi phía Tây.
Trong khi đó tại Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định.
Không mưa, ngày nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
Riêng hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận thì trời vẫn phổ biến nắng nhiều.
Nhiệt độ cao, tình trạng hạn hán tiếp tục diễn ra và chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Với nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh.
Do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều, tuy nhiên trong khoảng thời gian tối muộn đến đêm.
Một vài nơi trên khu vực sẽ xảy ra mưa rào cục bộ nhưng với lượng không nhiều.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 34 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có thay đổi gì đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới là không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nền nhiệt độ vẫn khá là cao.
Ở thời điểm trưa chiều.
Riêng một số tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Một số nơi còn xảy ra nắng nóng với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ.
Bản tin 113 online.
Phát sóng lúc 11 h 30 phút của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.